Cuộc nổi loạn tại Nga do người đứng đầu tập đoàn quân sự Wagner Yevgeny Prigozhin tổ chức đã được hóa giải.
Nhờ sự trung gian hòa giải của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko.
Một thỏa thuận đã đạt được trên tinh thần tránh cho nước Nga một cuộc đổ máu.
Và đến thời điểm này, cuộc sống ở Nga đã trở lại bình thường.
Người dân ở thủ đô Moscow, Nga sẽ có thêm một ngày nghỉ là ngày hôm nay theo quyết định của thị trưởng.
Chế độ hoạt động chống khủng bố tại thủ đô và một số khu vực đang được xem xét gỡ bỏ.
Mọi hạn chế trước đó được áp đặt với các tuyến đường cao tốc liên bang đã được hủy bỏ.
Thực tế là tâm lý của người dân cũng không bị xáo trộn nhiều sau cuộc nổi loạn của nhóm quân sự Wagner.
Bởi vụ việc đã được xử lý nhanh mà không gây ra bất kỳ tổn thất nào.
Người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov cho biết Nga đã hủy bỏ vụ án điều tra hình sự chống lại thủ lĩnh Wagner.
Ông này được phép rời Nga đến Belarus.
Những tay súng tham gia cuộc nổi loạn sẽ không bị truy tố.
Và những người không tham gia có thể ký hợp đồng với Bộ Quốc phòng Nga.